Công an tỉnh Phú Yên vừa phối hợp với các cơ quan chức năng tiêu hủy hơn 79.000 khẩu trang y tế.
Chưa đủ điều kiện lưu hành ra thị trường.
Số khẩu trang y tế này được công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Tâm Hưng sản xuất.
Khẩu trang được sản xuất bằng máy móc, nguyên vật liệu không bảo đảm.
Nhưng công ty tự công bố chất lượng sản phẩm và tổ chức bán ồ ạt ra thị trường.
Từ giữa tháng 10 năm 2019 đến nay, bình quân mỗi ngày, công ty này sản xuất và bán ra thị trường.
Khẩu trang y tế cho các cửa hàng và đại lý thuốc tây trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên cũng xử phạt công ty Dược Tâm Hưng 70 triệu đồng.